Thưa quý vị, theo báo cáo của Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, trong quý 1 năm 2000.
Đơn vị đã kiểm tra và phát hiện hơn 1.100 vụ, trong đó nổi lên là các vụ vi phạm về hàng giả.
Hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc, thu nộp ngân sách hơn 23 tỷ đồng.
Trong quý 1 năm 2024, nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao.
Ngoài các mặt hàng thiết yếu và lương thực thực phẩm thì nhu cầu mua sắm các sản phẩm trang trí.
Quà biếu tặng và các mặt hàng thời trang, mỹ phẩm, sản phẩm làm đẹp cũng chiếm số lượng đáng kể.
Đây cũng là thời điểm mà các đối tượng buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng cấm, hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, gian lận thương mại, hoạt động mạnh để kiếm lợi nhuận phi pháp.
Trong thời gian qua, Cục Quản lý Thị trường thành phố cũng đã chỉ đạo lực lượng tăng cường.
Triển khai đồng bộ các kế hoạch công tác, công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại điện tử năm 2024, đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Theo kết quả ghi nhận trong quý 1 năm 2024, Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra hơn 1.100 vụ.
Xử lý gần 1.020 vụ, tiêu hủy hàng giả, hàng cấm, hàng không đủ điều kiện lưu thông, trị giá gần 29 tỷ đồng.
Ngoài ra, chuyển cơ quan tiến hành tố tụng xem xét khởi tố vụ án hình sự 4 vụ, trị giá hàng hóa.
Vi phạm ước tính 6,5 tỷ đồng.
Sau thời gian bị thu hồi giấy phép hoạt động từ cuối năm ngoái, đến nay nhà xe Thành Bưởi chạy lại tuyến.
Bến xe miền Tây, bến trung tâm thành phố Cần Thơ và ngược lại.
Đại diện bến xe miền Tây tp Hcm vừa cho biết, nhà xe Thành Bưởi đã chính thức hoạt động trở lại tuyến cố định.
Bến xe miền Tây, bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ và ngược lại. Tần suất hoạt động 38 chuyến một ngày.
Trong văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Sở Giao thông Vận tải báo cáo, nhà xe Thành Bưởi được cấp giấy phép.
Kinh doanh vận tải bằng xe ô tô ngày 27 tháng 2. Các loại hình gồm kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Theo tuyến cố định, kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải hàng hóa bằng xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container và kinh doanh vận chuyển hành khách du lịch.
Ngày 13 tháng 3, nhà xe Thành Bưởi đã đăng ký khai thác thành công tuyến vận tải hành khách cố định thành phố Hồ Chí Minh.
Từ bến xe miền Tây đến bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ và ngược lại.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã ban hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn.
Đối với Thành Bưởi, lý do thu hồi do vi phạm cung cấp bản sao không đúng với bản chính hoặc thông tin sai lệch.
Trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi chỉ đạo cơ quan đơn vị xem xét các giải pháp linh hoạt như làn ưu tiên.
Dịch vụ ưu tiên, ứng dụng công nghệ nhằm tránh ùn tắc và rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục xuất nhập cảnh.
Đối với hành khách, nhất là khách hạng thương gia, nhà đầu tư nước ngoài.
Thời gian tới, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xác định vai trò và trách nhiệm của địa phương cùng với các cơ quan chức năng.
Và các đơn vị phục vụ tại sân bay thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao.
Hơn nữa chất lượng dịch vụ hành khách.
Trong đó, Chủ tịch Phan Văn Mãi đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phối hợp với Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tiếp tục nghiên cứu nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động.
Tại các quầy thủ tục xuất nhập cảnh, nghiên cứu việc tổ chức sắp xếp luồng tuyến băng chuyền hành lý khoa học.
Kết hợp bố trí nhân sự và trang thiết bị cần thiết để giảm thời gian chờ nhận hành lý.
Giao Sở Giao thông Vận tải thành phố phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng có liên quan.
Nghiên cứu phương án tổ chức kết nối giao thông tổng thể khoa học tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong đó bao gồm có phương án tổ chức giao thông khi nhà ga T3 được đưa vào khai thác.
Giao Sở Du lịch tham mưu để thành phố quyết định thành lập tổ công tác liên ngành.
Thực hiện các nhiệm vụ giải pháp nâng cao chất lượng dịch vụ và hình ảnh của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và là cơ quan đầu mối cung cấp thông tin về các đoàn khách hạng thương gia, đoàn khách là các nhà đầu tư nước ngoài.
Ủy ban Nhân dân quận 8, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh và Tổng Công ty Thương mại Sài Gòn.
Tiến hành ký kết kế hoạch về tăng cường công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn thực phẩm và vệ sinh môi trường tại khu vực chợ Bình Điền thuộc phường 7, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ Bình Điền nằm ven đại lộ Nguyễn Văn Linh.
Ở phía tây nam thành phố Hồ Chí Minh thuộc phường 7, quận 8.
Khu chợ này được xem là chợ đầu mối có quy mô lớn nhất Việt Nam hiện nay.
Với tổng diện tích là 65 hecta, gồm 7 nhà lồng, 2 nhà kho, các bãi đậu xe và các công trình phụ trợ khác.
Chợ kinh doanh chủ yếu các mặt hàng thủy hải sản, thịt tươi sống và rau củ với số lượng lớn.
Đây cũng là chợ đầu mối duy nhất tập kết, phân phối thủy hải sản từ các tỉnh về thành phố Hồ Chí Minh.
Vì là trung tâm hoạt động kinh doanh buôn bán đầu mối của thành phố.
Nên chợ Bình Điền tiềm ẩn nhiều phức tạp của các loại tội phạm hoạt động.
Thường xuyên có khả năng phát sinh tình huống gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự như cướp, cướp giật, trộm cắp.
Bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê, mâu thuẫn xô xát trong quá trình kinh doanh buôn bán.
Đáng chú ý là tình hình trộm cắp tại khu vực chợ Bình Điền diễn biến phức tạp.
Cùng với đó, hành vi cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản cũng là vấn đề nổi cộm, phức tạp ở chợ.
Kết quả sau 3 năm phối hợp giữa ba đơn vị, từ năm 2021 đến năm 2000.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chợ Bình Điền đạt được nhiều kết quả tích cực.
Như tình trạng người dân buôn bán lấn chiếm lòng lề đường, vỉa hè cơ bản đã có chuyển biến.
Tình trạng xe lôi tự chế giảm đáng kể.
Giai đoạn này, khu vực chợ Bình Điền xảy ra 40 vụ vi phạm pháp luật.
Lực lượng chức năng đã khởi tố 18 vụ, 34 đối tượng.
Nổi bật, Công an thành phố đã triệt phá băng nhóm cưỡng đoạt tài sản.
Bắt giữ các đối tượng cầm đầu gồm Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn và Châu Phát Hùng.
Việc triệt phá kịp thời băng nhóm tội phạm này của lực lượng công an đã nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ rất lớn của các tiểu thương và khách mua hàng, góp phần lớn vào sự ổn định an ninh trật tự tại chợ.
Không chỉ dừng lại đó, Công an thành phố đã luôn có những sáng tạo, ứng dụng công nghệ.
Vào công tác chuyên môn trong công tác giữ gìn, đảm bảo an ninh trật tự tại khu chợ.
Cụ thể, mới đây, Công an thành phố đã tiến hành khảo sát, phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Xây dựng sơ đồ 3D, mô phỏng kết cấu tổng thể của khu chợ nhằm phục vụ đắc lực, đạt hiệu quả hơn nữa.
Trong công tác triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự cho khu chợ.
Hiện nay thì tình hình an ninh trật tự tại chợ Bình Điền.
Rất là ổn định và có những cái kết quả rõ rệt.
Thì cũng tạo sự đồng thuận và vui mừng phấn khởi của bà con tiểu thương.
Nhằm phát huy những kết quả đạt được và khắc phục hiệu quả những hạn chế đã được chỉ ra.
Thời gian tới, ba đơn vị tiếp tục phối hợp tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn thực phẩm và vệ sinh môi trường tại khu vực chợ Bình Điền.
Những nội dung phối hợp trọng tâm gồm tuyên truyền để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của tiểu thương.
Người dân tại chợ Bình Điền và các khu vực xung quanh chợ.
Xây dựng kế hoạch cụ thể, đồng bộ ra quân xử lý các trường hợp vi phạm.
Tăng cường phối hợp kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Về hình sự, kinh tế, ma túy, tệ nạn xã hội, nắm bắt tư tưởng của tiểu thương trong chợ.
Nhằm kịp thời giải quyết các kiến nghị, quyền lợi chính đáng.
Không để xảy ra tình trạng tập trung đông người khiếu nại, khiếu kiện gây mất an ninh trật tự, vân vân. Sau cái buổi ký kết này thì các địa phương sẽ bắt tay ngay vào việc xây dựng các kế hoạch chi tiết để triển khai một cách hiệu quả nhất kế hoạch chúng ta ký ngày hôm nay. Công việc và trách nhiệm của chúng ta rất lớn và là công việc thường xuyên liên tục. Do đó, chúng ta phải tổ chức công việc một cách khoa học, phải biết ứng dụng công nghệ, ứng dụng các cái công cụ hiện đại để chúng ta có thể tổ chức thực hiện công việc của mình một cách hiệu quả nhất, ít tốn sức nhất và.
Việc phát huy tối đa vai trò, sức mạnh của công an, lực lượng cơ sở.
Cùng các tầng lớp nhân dân và sự quan tâm chỉ đạo sát sao của chính quyền địa phương.
Tạo nên thế trận liên hoàn, vững chắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực chợ Bình Điền, góp phần tạo môi trường an ninh, an toàn.
Để tiểu thương và người dân được yên tâm khi tham gia kinh doanh mua bán tại đây.
Chiều ngày 8 tháng 4, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, đơn vị vừa phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu, sử dụng công nghệ cao.
Hoạt động tín dụng đen với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Ước tính số tiền các đối tượng thu lợi bất chính lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về cao điểm tấn công trấn áp tội phạm hoạt.
Động tín dụng đen và chuyển đổi trạng thái từ truyền thống sang công nghệ hoàn toàn trong.
Phòng chống tội phạm. Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự phát.
Hiện nhóm đối tượng người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam thành lập các doanh.
Nghiệp núp bóng sử dụng công nghệ cao để hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn nên do phòng trọng.
Án xác lập chuyên án để đấu tranh, Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện hai đối tượng quốc tịch Ukraine là.
Buski Timur sinh năm 1990 và Krasuk Irina sinh năm 1985 nhập cảnh Việt Nam nên phối hợp với các.
Cục Nghiệp vụ và Công an tp Hcm, Công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành bắt giữ, đồng thời khám xét 4 công.
Ty tại thành phố Hồ Chí Minh gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Isora, công ty.
Lộc Tín, công ty dịch vụ tư vấn Catus và công ty dịch vụ Vinex. Cục Cảnh sát hình sự xác định đường.
Dây tội phạm trên do đối tượng Kreshik Roman, sinh năm 1986, quốc tịch Ukraine cầm đầu. Năm
Roman thành lập công ty Lợi Tính và câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang, sinh năm 1971, ngụ thành phố Thủ.
Đức và Nguyễn Thị Nhất Phương, sinh năm 1990, ngụ quận 4, để hoạt động tín dụng đen.
Qua app easycash.vn, OneCredit hoặc website onecredit.agi.com. Đầu năm 2023, khi thấy cơ
Quan chức năng của Việt Nam đấu tranh xử lý mạnh các băng nhóm tín dụng đen nên Roman.
Để xuất cảnh khỏi Việt Nam và điều hành vận hành quy trình cho vay nặng lãi khép kín từ xa qua mạng xã hội.
Đây là cái nhóm đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng người Việt Nam.
Núp bóng doanh nghiệp, triệt để sử dụng các công nghệ để hoạt động tín dụng đen.
Cho vay với quy mô lớn trong thời gian dài và chúng chuyên môn hóa là có quy trình khép kín.
Được giao vào từng khâu, từng giai đoạn để nhằm che giấu hoạt động phạm tội.
Tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng. Các cái khâu thẩm duyệt và giải ngân thì hầu như được.
Tự động hóa trên cái hệ thống CMR do các đối tượng lập trình và chiếm 80%, chỉ có 20% là nếu như mà.
Trong quá trình đó có gì trục trặc hay các đối tượng thì nó mới sử dụng đến yếu tố con người để thẩm.
Cục Cảnh sát Hình sự xác định từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt.
Động cho vay. Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tính tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ từ công.
Ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Síp. Quá trình hoạt động, các đối tượng xét duyệt quy.
Trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng bằng phần mềm do đối tượng người nước ngoài.
Viết. Từ lần vay thứ hai trở đi, các khoản vay đều bị tính lãi và phí. Tổng lãi và phí cộng lại.
Tương đương với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm. Cảnh sát xác định đã có hàng trăm nghìn lượt khách hàng vay từ hai app nêu trên, với số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.
Các đối tượng thay đổi cái phương thức thủ đoạn là không tập trung vào một công ty mà chia nhỏ ra rất nhiều công ty. Như cái vụ án chúng tôi phá là các đối tượng chia ra là 4 công ty hoạt động được ở những cái chức năng và nhiệm vụ khác nhau. Cho nên là qua cái quá trình mà kiểm tra hành chính đơn thuần thì rất khó phát hiện ra các cái đối tượng này hoạt động phạm tội cho vay với.

Vay là ít nhưng cái lãi suất phần trăm tính theo ngày thì.
điểm phuận khuyết phục cạnh khoản mativos vi phạm la t yogurt là một số
Các đối tượng ngụy tạo về cái lãi suất là rất nhỏ, nhưng các cái khoản phí các đối tượng nại ra để mà thu của người vay là rất lớn.
Qua các tài liệu thu thập được thể hiện các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc, thu 68 laptop, gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan, đồng thời phong tỏa các tài khoản của 4 công ty trên.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Công an Tiền Giang, Hà Nội, Đà Nẵng và nhiều tỉnh thành trên cả nước đấu tranh triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm tín dụng đen do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu như Trung Quốc, Nam Phi, Nga, Latvia đến Việt Nam thành lập, thuê người đứng tên doanh nghiệp có chức năng cầm đồ, tư vấn, kinh doanh tài chính.
Các đối tượng này tuyển dụng nhân viên để sử dụng các ứng dụng website cho vay lãi nặng lên đến trên 1.000% một năm.
Ngày 9 tháng 4, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật một số đảng viên có vi phạm khuyết điểm tại Đảng bộ các tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Phú Yên, Hà Giang, Gia Lai.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy các ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc; Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi; Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi; Phạm Đình Cự, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên; Hà Hoàng Việt Phương, Ủy
Quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi, Nguyễn Thế Bình, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang, Nguyễn Tư Sơn, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của các cá nhân nêu trên, theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với các ông Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Phạm Đình Cự, Hà Hoàng Việt Phương, Nguyễn Thế Bình, Nguyễn Tư Sơn. Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch FLC và 49 bị can khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thao túng thị trường chứng khoán, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán. Theo cáo buộc thì với mục đích chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư để sử dụng vào mục đích riêng của mình.
Bị can Trịnh Văn Quyết đã sử dụng công ty Faros làm công cụ, chỉ đạo các bị.
Can khác thực hiện hành vi gian dối tăng khối vốn góp chủ sở hữu tại công ty này từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng. Sau đó hoàn thiện các thủ tục để niêm yết cổ phiếu tương ứng với giá trị vốn góp khống của công ty Faros trên sàn chứng khoán, sử dụng sàn HOSE làm công cụ phương tiện bán cổ phiếu, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư, gây thiệt hại cho 30.403 nhà đầu tư với số tiền là 3.621 tỷ đồng.
Sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa.
Sáu bị cáo bị truy tố trong vụ án gồm Huỳnh Văn Dõng, cựu giám đốc CDC Khánh Hòa.
Trần Quốc Huy, cựu trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa.
Phan Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược vật tư y tế CDC Khánh Hòa.
Cao Văn Cường, chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú.
Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án.
Và Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
Tại phiên sơ thẩm thì hai bị cáo là Nguyễn Thị Thúy và Nguyễn Trường Giang.
Xin vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, trong quá trình thực hiện đấu thầu mua sắm các loại hàng hóa.
tại cdc khánh hòa phục vụ phòng chống dịch covid mười chín trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Huỳnh Văn Dõng và Trần Quốc Huy đã có những hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Can thiệp trái pháp luật và hoạt động đấu thầu, không đảm bảo khách quan minh bạch trong đấu thầu.
Thông đồng với Nguyễn Thị Thúy và Nguyễn Trường Giang.
Thực hiện trái quy định pháp luật về đấu thầu 5 gói thầu tổng trị giá hơn 14,2 tỷ đồng.
Để thanh toán cho số lượng các bộ hóa chất tách chiết mà công ty VNDat đã cung cấp trước đó.
Cho CDC Khánh Hòa sử dụng, tạo điều kiện cho công ty này hưởng lợi bất hợp pháp.
Gây thiệt hại cho nhà nước gần 9,9 tỷ đồng.
Cao Văn Cường, chủ cơ sở kinh doanh Phong Phú đã có hành vi cố ý cung cấp thông tin sai sự thật.
Làm sai lệch thông tin hồ sơ đấu thầu, lập khống hồ sơ nhân sự, hợp đồng kinh tế.
Và giả mạo chữ ký để cung cấp hồ sơ dự thầu và được xét trúng thầu 37 gói thầu.
Tại CDC Khánh Hòa có tổng giá trị hơn 17,3 tỷ đồng.
Qua đó gây thiệt hại cho nhà nước gần 4,2 tỷ đồng.
Cáo trạng cũng xác định Phan Phương Ngọc đã lợi dụng nhiệm vụ được giao.
Để can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu.
Không đảm bảo công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Cố ý đưa các đặc điểm khác biệt của hàng hóa vào hồ sơ mời thầu.
Từ đó, Huỳnh Văn Dõng đã ký phê duyệt mua sắm và các quyết định liên quan.
Để thực hiện 4 gói thầu mua sắm với công ty cổ phần dược phẩm Tường Khuê.
Trị giá 4,4 tỷ đồng trái quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1,9 tỷ đồng.
Tổng thiệt hại mà các bị cáo gây ra trong vụ án này là gần 16 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 15 tháng 4.
Sau 6 ngày nghị án sơ thẩm, chiều ngày hôm nay.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã.
Bị cáo Huỳnh Ngọc Thi trú tại huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang.
Ba năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Huỳnh Ngọc Thi bắt đầu làm chủ hụi từ năm 2000.
Do làm nhiều năm nên Thi huy động được nhiều hụi viên tin tưởng tham gia chơi.
Mở nhiều dây hụi và rủ nhiều người tham gia chơi hụi tuần tháng.
Và Thi được hưởng hoa hồng trên 50% trên số tiền của mỗi dây hụi.
Đến năm 2018, để tiếp tục duy trì hoạt động của các dây hụi.
Và để có tiền tiêu xài cá nhân, Thi đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Của các hụi viên bằng cách tự ý đưa tên hụi viên không có thật.
Để hốt hụi, lấy tiền tràn lấp cho các hụi viên giật hụi.
Dẫn đến mất khả năng chi trả.
Với thủ đoạn trên, từ năm 2018 đến năm 2020.
Thi đã chiếm đoạt của các hụi viên tổng cộng 6 dây hụi.
Với tổng số tiền trên 280 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Như tin chúng tôi đã đưa, Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa giải cứu thành công.
Hai bé gái bị mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Vào chiều qua, thì Công an Tp Hcm đã họp báo thông tin chi tiết về vụ việc.
Trong phóng sự sau đây thì mời quý vị cùng nhìn lại hành trình truy vết.
Của hơn 200 cán bộ chiến sĩ thuộc công an quận 1 và phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hồ Chí Minh ngày đêm lần tìm ra nơi đối tượng giam giữ hai cháu bé.
Và tiến hành giải cứu an toàn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, dưới sự chỉ đạo sát sao của Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận 1 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Huy động lực lượng khẩn trương vào cuộc truy xét.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin.
Ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Bước đầu, cơ quan công an xác định có một cô gái dẫn dụ hai cháu bé.
Ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp hcm.
Ngay lập tức, các mũi trinh sát tiếp tục theo sát mọi di biến động của đối tượng khả nghi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4.
Trinh sát xác định được tung tích của đối tượng có liên quan.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh.
Ra soát phát hiện Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang.
Đang khống chế hai cháu bé tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng công an phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Giải cứu hai cháu bé an toàn.
Đối tượng đã dẫn dụ là đưa các cháu đi qua nhiều tuyến đường.
Từ quận 1 đến quận 8.
Rồi từ quận 8 các đối tượng mới làm.
Đối tượng mới làm thuê xe để mà công nghệ để mà đưa cái.
Các cháu về lại cái nơi ở của đối tượng đã thuê mướn.
Ban đầu xác định đối tượng đã lợi dụng vào hoàn cảnh éo le.
Để dẫn dụ hai cháu bé, đưa ra lợi ích về vật chất như đồ ăn, tiền bạc.
Để ép buộc hai cháu ở lại căn hộ.
Ngay sau khi giải cứu thành công.
Lực lượng công an đã đưa hai cháu đi giám định sức khỏe.
Kết quả cho thấy hai cháu bé hoàn toàn khỏe mạnh.
Theo ban đầu chúng tôi ghi nhận.
Đối tượng chỉ thực hiện một mình.
Về cái việc là thực hiện toàn bộ hành vi.
Từ cái dẫn dụ cho đến sử dụng cái lợi ích vật chất.
Và đối tượng cũng không quen biết từ trước đối với nạn nhân.
Qua cái công tác phối hợp giữa công an quận 1 với phòng PC02.
Trong một cái thời gian khoảng trên 30 tiếng đồng hồ.
Chúng tôi cũng đã tìm ra.
bước đầu chúng tôi xác định được một đối tượng có liên quan
Cái động cơ, mục đích của cái đối tượng này.
Công an quận 1 sẽ phối hợp phòng chỉ huy C02.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về cái động cơ mục đích.
Và sẽ có cái xử lý đúng theo như cái quy định của pháp luật.
Nhờ sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Và tinh thần trách nhiệm, mưu trí, dũng cảm, tận tụy.
Trình độ nghiệp vụ sắc bén và tính nhân văn sâu sắc của lực lượng công an.
Hai cháu đã được giải cứu an toàn.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục khẩn trương.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Theo đúng quy định.